Công an tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ 4 đối tượng điều hành đường dây tổ chức đánh bạc có quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch trên 2.000 tỷ đồng.
Các đối tượng trong đường dây cùng chú tại tỉnh Thái Bình do một đối tượng sinh năm 1990 cầm đầu.
Theo điều tra của lực lượng công an, đường dây trên do đối tượng Phạm Công Bằng sinh năm 1990 cầm đầu.
Cùng điều hành còn có em trai Bằng là Phạm Công Biên sinh năm 1998 và Đào Viết Lâm sinh năm 1999.
Đều ở xã Thụy Việt, huyện Thái Thụy, Trần Đức Khiển sinh năm 1992 ở xã Đông Động, huyện Đông Hưng.
Tại thời điểm phát hiện, công an đã thu giữ được các vật chứng gồm 15 điện thoại di động.
Ba máy tính để bàn, một máy tính xách tay, một lượng lớn tiền mặt và nhiều thẻ ngân hàng.
Kết quả điều tra bước đầu xác định tổng số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc là trên 2.000 tỷ đồng.
Và liên quan đến 113 đại lý của đường dây đánh bạc này ở Hưng Yên và nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.